Trong 24 giờ qua, ghi nhận hơn 490 triệu ca mắc COVID-19 trên toàn cầu.
Trong đó Hàn Quốc đứng đầu với 264.171, đánh số ngày thứ hai liên tiếp số ca lây nhiễm mới ở dưới mốc 300.000 ca.
Theo trang thống kê Worldometers.info, tính đến 9 giờ sáng ngày 2 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Thế giới ghi nhận tổng cộng 490.043.442 ca mắc COVID-19, trong đó có 6.171.238 ca tử vong.
Số bệnh nhân COVID-19 đã bình phục 424.525.463 người, trong khi vẫn còn 58.974.537 người đang phải điều trị.
Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu tác động nặng nề nhất của dịch COVID-19 với tổng cộng 81.811.791 ca mắc.
Trong đó 1 bảy 953 ca tử vong.
Tiếp theo là Ấn Độ với 43.026.736 ca mắc, trong đó 521.293 ca tử vong.
Brazil với 29.975.165 ca mắc, trong đó có 660.065 ca tử vong.
Tiếp đến là Đức với 231.910 ca và Pháp với 148.629 ca.
Xét về lục địa, châu Âu đứng đầu thế giới về số ca mắc.
Với 197.537.381 ca.
Châu Á đứng thứ hai khi ghi nhận tổng cộng 139.515.480 ca nhiễm.
Tiếp đến là Bắc Mỹ, 96.624.411 ca mắc.
Ngày 2 tháng 4, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC công bố số liệu cho thấy.
Trung Quốc đại lục ghi nhận 2.129 ca mắc mới trong ngày 1 tháng 4.
Tăng so với mức 1.827 ca của ngày trước đó.
Trong số này, Thượng Hải ghi nhận 6.051 ca không triệu chứng.
Ca có triệu chứng.
Cho đến nay, Trung Quốc đại lục đã ghi nhận tổng cộng 153.232 ca.
Trong đó có 4.638 ca tử vong.
Cùng ngày, Mỹ thông báo dỡ bỏ một chỉ thị y tế công cộng được áp dụng do đại dịch COVID-19.
Trong đó yêu cầu trục xuất những người di cư tại biên giới nước này.
Trong khi đó, từ ngày 1 tháng 4, Canada nới lỏng các biện pháp nhập cảnh.
Đối với du khách nước ngoài đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Giới chức nước này tiếp tục điều chỉnh các biện pháp kiểm dịch.
Dựa trên tình hình dịch tễ trong nước.
Và nước ngoài. Trước những ca mắc về biến thể Omicron, Cơ quan Y tế Công cộng Canada.
Cảnh báo các biến thể mới có nguy cơ xuất hiện và nước này vẫn cần cảnh giác.
Sẵn sàng thực hiện các biện pháp ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Số ca mắc COVID-19 trên thế giới cho đến thời điểm hiện tại lên tới 490 triệu ca.
Con số này vẫn không ngừng tăng lên.
Dù Mỹ đang đứng đầu thế giới về ca mắc mới.
Tuy nhiên, các biện pháp nới lỏng, dỡ bỏ cách ly khiến nhiều nước cũng gật gù đồng ý.
và lựa chọn con đường tiêm vaccine để sống chung với covid mười chín.
Hơn lúc nào hết, Việt Nam cần đẩy nhanh các biện pháp tiêm chủng.
Để không xảy ra bất kỳ tình huống và sự cố đáng tiếc nào trong tương lai.